Hà Nội trong tiết trời xuân cuối tháng 2 không chỉ đẹp sao xuyến với hoa sưa hoa ban mà phố phường những ngày này còn được điểm tô bởi sắc vàng, sắc đỏ rực rỡ của những tán cây lộc vừng thay lá.
Cảnh sắc tuyệt đẹp của Hà Nội mùa cây thay lá đã thu hút rất nhiều người dân thuộc mọi lứa tuổi đến ngắm cảnh và lưu lại những bức ảnh thật đẹp trong khoảnh khắc giao mùa.
Quanh khu vực bờ hồ Hoàn Kiếm, dọc tuyến phố đi bộ Hoàn Kiếm, Lê Lai, Đinh Tiên Hoàng, những cây lộc vừng cũng đã nhanh chóng khoác lên mình sắc vàng, sắc đỏ.
Đây là thành quả của chương trình trồng mới 1 triệu cây xanh của thành phố Hà Nội.
Điều này đã làm mỗi người dân, dù đã sinh sống lâu năm ở Hà Nội hoặc lâu ngày mới có dịp quay lại nơi này, đều cảm thấy vô cùng thích thú.
Trên các cái con đường của cái khu vực mà đi bộ này.